Phát biểu hôm nay trong chuyến thăm và làm việc và tham dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã biểu dương những cố gắng nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc của tỉnh trong thời gian vừa qua.
Đồng chí cũng yêu cầu các cấp các ngành của tỉnh Lạng Sơn tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Cụ thể kết luận số 65 ngày 30 tháng 10 năm 2019 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện.
Nghị quyết số 24 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về công tác dân tộc trong tình hình mới.
Tại ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu dân cư khối 11, phường Vĩnh Trại.
Thành phố Lạng Sơn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã trao 800 triệu đồng.
Từ nguồn quỹ vì người nghèo trung ương để hỗ trợ tỉnh Lạng Sơn xây dựng 20 nhà đại đoàn kết.
Tặng 200 triệu đồng cho quỹ khuyến học thành phố Lạng Sơn và trao nhiều phần quà.
Cho các gia đình chính sách, người dân trong khu dân cư khối 11.